Phản vệ sau tiêm là một trong những lo lắng khi tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Tuy nhiên, không phải trường hợp nào cũng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Theo bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nhiều trường hợp nhập viện do phản vệ nặng.
Tại các cơ sở y tế lại có các nguyên nhân khác.
Thời gian gần đây khá nhiều ca nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế.
Nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine COVID-19.
Nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác.
Ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa, phát hiện bệnh nền khi tiêm vaccine COVID-19.
Có rất nhiều trường hợp bệnh nhân sau khi tiêm thấy bị sốt, mệt.
Và đã tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống.
Và sau uống thì thấy mẩn đỏ toàn thân, phù mắt, thở rít và tím tái.
Như vậy, nếu không chẩn đoán và xử trí đúng.
Thì rất dễ lầm tưởng nguyên nhân tại phản ứng là do vaccine.
Như chúng ta đã biết, ngoài phản vệ.
Còn rất nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện sau tiêm vaccine COVID-19.
Nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp.
Nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp.
Nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao cả trước, trong và sau khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác thì khi khám sàng lọc trước tiêm.
Đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên một phút.
Cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Tuy nhiên, những trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định.
Tiếp đến là rối loạn glucose máu hay là đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị triệu chứng gây tăng glucose máu.
Các thuốc giảm đau chống viêm hoặc các loại cortisone.
Mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của các bác sĩ.
Tiếp đến là rối loạn ý thức co giật do hội chứng cai rượu.
Tình trạng này gặp ở những người nghiện rượu hoặc có thói quen sử dụng rượu, đặc biệt là ở nông thôn.
Ví dụ đây là bệnh nhân được dặn phải nghỉ uống rượu 3 hôm trước và sau khi tiêm vaccine COVID-19.
Tuy nhiên, khi ngừng uống rượu đến ngày thứ ba thì tay chân bệnh nhân bắt đầu run rẩy do hội chứng cai rượu.
Tiêm xong vaccine, người bệnh về nhà nằm co quắp trên giường.
Gọi hỏi không thưa, thậm chí sùi bọt mép co giật từng cơn.
Người nhà đưa vào bệnh viện và lầm tưởng do phản vệ với vaccine COVID-19.
Thứ năm là đột quỵ.
Lấy số liệu năm 2020 là thời điểm Việt Nam chưa tiêm vaccine COVID-19.
Chỉ một tháng cuối năm 2020, từ ngày 9 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận khoảng 1.000 ca đột quỵ.
Trong đó có hơn 100 ca là bệnh nhân trẻ có độ tuổi trung bình từ 18 cho tới 44 tuổi.
Cả nước một năm có khoảng 200.000 người bị đột quỵ phải nằm viện.
Hay cứ 6 người thì có một người có nguy cơ bị đột quỵ.
Mùa đông cũng là mùa đột quỵ.
do đó tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ
Bệnh nhân nhập viện do đột quỵ ở thời điểm này dù có tăng cao.
Nhưng nguyên nhân không phải là do tiêm vaccine COVID-19.
Để tránh đột quỵ, nhồi máu cơ tim hay là tai biến mạch máu não.
Chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ.
Trong nhà có người trên 50 tuổi phải có máy đo huyết áp cá nhân.
Để thỉnh thoảng tự kiểm tra huyết áp.
Đừng đợi đến lúc khám trước tiêm thì mới phát hiện ra bệnh thì đã quá muộn.
Tiêm vaccine COVID-19 không đáng ngại như bạn nghĩ.
Cho đến hiện nay, khi dịch Covid-19 đã bùng phát.
Thậm chí là khó kiểm soát ở nhiều nơi.
Nhưng một số người vẫn còn e ngại về sự an toàn của vaccine COVID-19.
Đã tiêm vaccine COVID-19, dù virus vẫn tồn tại ở mũi họng.
Qua xét nghiệm vẫn dương tính, nhưng nó không vào được tế bào.
hoặc là vào ít, không gây bệnh được hoặc có nhưng mà nhẹ.
Khi không vào được tế bào, virus không nhân lên được.
Do đó và nhanh chóng bị xóa sổ.
Đó là cách mà vaccine có thể bảo vệ hàng tỷ người trên thế giới này.
Trong đó có chúng ta.
Vì vậy, việc tiêm ngừa vaccine COVID-19 không đáng sợ.
Như một số người vẫn đang lo lắng.
Đánh giá từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Với 182 triệu liều vaccine tại Mỹ cho thấy.
Vaccine không làm gia tăng nguy cơ tử vong trên bất cứ nhóm nào.
Khám sức khỏe định kỳ, phát hiện và điều trị bệnh nền là cực kỳ quan trọng.
Nó giảm thiểu rủi ro cho chúng ta trong mọi hoàn cảnh, mọi thời điểm.
Ngày 12 tháng 11, hãng dược phẩm Anh Thụy Điển AstraZeneca đã thông báo.
Hãng này đang dự định chuyển đổi dần để thu về mức lợi nhuận khiêm tốn.
Với các hợp đồng thương mại cung cấp vaccine covid mười chín mới.
Thay vì duy trì mô hình phi lợi nhuận như trước.
Khoản lợi nhuận hạn chế từ vaccine trong quý 4 sẽ dùng để bù đắp chi phí.
Liên quan đến hỗn hợp kháng thể được phát triển để ngăn ngừa và điều trị COVID-19.
Theo đó, ông Pascal Soriot, giám đốc điều hành AstraZeneca nhấn mạnh.
Hãng đang đưa ra mức giá phải chăng và theo nhiều cấp độ.
Phụ thuộc khả năng chi trả của từng quốc gia.
Theo ông, loại vaccine covid mười chín do AstraZeneca hợp tác phát triển cùng Đại học Oxford.
Của Anh sẽ không trở thành nguồn thu lợi nhuận khổng lồ.
Doanh thu từ vaccine COVID-19 của AstraZeneca trong quý 3 là 1,1 tỷ usd.
Thấp hơn nhiều so với 13 tỷ đô la Mỹ của Pfizer và 4,8 tỷ đô la Mỹ của Moderna.
Công ty còn công bố lỗ ròng 1,65 tỷ đô la Mỹ trong quý 3.
So với mức lợi nhuận sau thuế 651 triệu đô la Mỹ vào cùng kỳ năm ngoái.
Một phần do tăng chi phí nghiên cứu và phát triển nhiều chương trình.
Bao gồm phương pháp điều trị covid mười chín.
AstraZeneca đã cam.
Kết bán vaccine với giá gốc trong thời kỳ đại dịch và đang tính phí khoảng 5 đô la Mỹ một liều.
Tuy nhiên, theo giám đốc AstraZeneca.
Mọi người phải chấp nhận rằng COVID-19 đang trở thành bệnh đặc hữu.
Đồng thời phải học cách sống chung với nó.
Đồng nghĩa với khả năng tiêm nhắc lại thường xuyên.
Vị giám đốc cũng chia sẻ.
Ông không hối hận vì mô hình phi lợi nhuận mà AstraZeneca đã từng duy trì.
Trong khi các hãng vaccine khác thu về lợi nhuận lớn.
Tất cả chúng tôi đều vô cùng tự hào về ảnh hưởng mà AstraZeneca đem lại.
Chúng tôi đã cứu 1 triệu sinh mạng và hàng triệu người khỏi nguy cơ nhập viện.
Tính đến cuối tháng 9 vừa qua.
AstraZeneca đã cung cấp hơn 145 triệu liều vaccine covid mười chín.
Cho các quốc gia thu nhập thấp và trung bình.
Thông qua cơ chế COVAX của Tổ chức Y tế Thế giới.
Chiếm một nửa nguồn cung của Covax.
Con số dự kiến tăng lên 250 triệu liều vào cuối năm nay.
AstraZeneca cam kết tiếp tục cung cấp vaccine cho những nước nghèo nhất với giá gốc.
Tại quyết định số 52.
Bộ Y tế đã phê duyệt.
Có điều kiện cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Với vaccine phòng covid mười chín Covaxin.
Đây là vaccine được sản xuất ở Ấn Độ.
Theo quyết định của Bộ Y tế.
Vaccine Covaxin mỗi liều vaccine có chứa 0,5 ml.
Chứa 6 microgram kháng nguyên toàn SARS-CoV-2 bất hoạt.
Bào chế ở dạng hỗn dịch tiêm.
Vaccine được đóng gói hộp 16 lọ.
Mỗi lọ chứa một liều, 5 liều, 10 liều và 20 liều.
Mỗi liều 0,5 ml.
Vaccine Covaxin được sản xuất bởi.
Công ty Bharat Biotech International Limited Ấn Độ.
Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã ban hành.
Sử dụng khẩn cấp đối với vaccine Covaxin.
Do Bharat Biotech Ấn Độ phát triển.
Bổ sung vào danh mục vaccine ngày càng tăng.
Được WHO xác nhận để phòng ngừa COVID-19 do SARS-CoV-2.
Bộ Y tế cũng quy định các điều kiện đi kèm.
Việc phê duyệt Covaxin cho nhu cầu cấp bách.
Trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể, Cục Quản lý Dược có trách nhiệm cấp.
Phép nhập khẩu vaccine Covaxin.
Theo quy định khi nhận được hồ sơ của cơ sở nhập khẩu.
Cơ quan này cần thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Về quản lý nhập khẩu, quản lý chất lượng vaccine nhập khẩu.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo.
Có trách nhiệm lựa chọn đơn vị có đủ điều kiện.
Đánh giá tính an toàn, hiệu quả của vaccine Covaxin.
Trên cơ sở ý kiến của Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine.
Sinh phẩm y tế của Bộ Y tế, Hội đồng tư vấn trong quá trình sử dụng.
Cục Y tế dự phòng thực hiện các trách nhiệm.
Liên quan đến tiêm chủng vaccine Covaxin.
Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế.
Có trách nhiệm kiểm định và cấp giấy chứng nhận.
Xuất xưởng lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng.
Bộ Y tế cũng đề nghị đơn vị phê duyệt vaccine.
Có trách nhiệm phản hồi kịp thời các yêu cầu của bộ.
Để bổ sung thêm dữ liệu hoặc những yêu cầu.
Có liên quan đến vaccine Covaxin.
Và chủ động cung cấp, cập nhật thông tin mới.
Trong suốt quá trình phát triển sản phẩm.
Công ty này phải phối hợp với cơ sở sản xuất vaccine.
Đảm bảo điều kiện sản xuất tại cơ sở sản xuất vaccine covaxin.
Và nhập khẩu vào Việt Nam.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả và chất lượng.
Của lô vaccine Covaxin nhập khẩu vào Việt Nam.
Đồng thời phải phối hợp với đơn vị phân phối.
Sử dụng vaccine Covaxin triển khai hệ thống cảnh giác dược toàn diện.
Đối với loại vaccine này tại Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật.
Đối với các cơ quan quản lý.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo.
Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế.
Cục Y tế Dự phòng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Và các đơn vị có đủ điều kiện tổ chức thực hiện đánh giá.
Tính an toàn, hiệu quả của vaccine.
Kiểm định các lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng.
Hướng dẫn việc bảo quản, phân phối và sử dụng vaccine.
Cho các cơ sở tiêm chủng.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam có 9 loại vaccine covid mười chín.
Đã được phê duyệt có điều kiện cho nhu cầu cấp bách.
Trong phòng chống dịch sử dụng gồm.
AstraZeneca do AstraZeneca sản xuất.
Sputnik V, Viện Nghiên cứu Gamaleya.
Và Covaxin, công ty Bharat Biotech International Limited, Ấn Độ.
Hiện vaccine phòng covid mười chín Pfizer.
Được tiêm cho người từ 12 tuổi trở lên.
Đã có 12 địa phương trên cả nước.
Tiến hành tiêm vaccine Pfizer cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Khoảng gần 1 triệu liều vaccine đã được tiêm chủng.